Chiều nay ngày 4 tháng 7, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt bị cáo Đỗ Tuấn Phong, 40 tuổi.
Trú tại quận 6 thành phố Hồ Chí Minh, 20 năm tù về tội tham ô tài sản, đồng thời buộc bị cáo hoàn trả số tiền cho bị hại gần 5 tỷ đồng.
Theo cáo trạng năm 2017, Phong bổ nhiệm làm trưởng phòng kinh doanh trung tâm mua sắm Nguyễn Kim tại Kiên Giang.
Với chức vụ này, từ tháng 11 năm 2017 đến tháng 9 năm 2018, Phong đã liên hệ với chi nhánh Nguyễn Kim các tỉnh.
Để lấy hàng kim khí điện máy rồi bán lại cho một thương nhân ở thành phố Hồ Chí Minh với giá rẻ nhằm chiếm đoạt tiền.
Sau khi bán hàng, Phong lập hồ sơ bán lẻ bằng cách lấy thông tin khách hàng giả để xuất hóa đơn khống.
Rồi chiếm đoạt số tiền trên 2,2 tỷ đồng của công ty Nguyễn Kim.
Đến tháng 9 năm 2018, công ty Nguyễn Kim tiến hành kiểm kê kho tại chi nhánh Kiên Giang.
Phát hiện hàng hóa bị thất thoát.
Với giá trị trên 5,2 tỷ đồng. Như vậy, Đỗ Tuấn Phong đã chiếm đoạt và gây thiệt hại cho công ty Nguyễn Kim.
Số tiền hàng hóa trị giá trên 7,4 tỷ đồng.